Với các tỉnh phía Nam, gió mùa Tây Nam chỉ hoạt động ở lớp không khí dưới 1.500 m.
Vì thế trong ngày hôm nay, ở Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ, mưa chỉ xuất hiện ở mức giải rác.
Lượng mưa không lớn là dưới 10 mm.
Tại Tây Nguyên, mưa xuất hiện đều khắp cả Bắc vào Nam.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, mưa tập trung chính ở các tỉnh miền Đông và một số tỉnh ven biển miền Tây.
Như Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau hay là cả Kiên Giang.
Thời điểm từ bây giờ đến chiều khi những cơn mưa rông xuất hiện, Nam Bộ và Tây Nguyên.
Vẫn có nắng nhưng cường độ nắng không mạnh.
Nhiệt độ cao nhất hôm nay tại Tây Nguyên phổ biến trong mức là 29 ba mươi một độ.
Và khu vực Nam Bộ mức nhiệt sẽ là 33 cho đến 34 độ.
Dưới tác động của dãy ngắp thấp có trục 21 23 độ vị Bắc.
Trong ngày hôm nay, ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Khiến sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.